Dưới sự chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Ái Quốc, ngày 1 tháng 6 năm 1945, các chiến sĩ thuộc đội tuyên truyền giải phóng quân do đồng chí Lê Quảng Ba, Bế Triều từ Cao Bằng bí mật tiến về Tổng Bằng Hành.
Đội tuyên truyền giải phóng quân chia làm nhiều nhóm, đi tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng tới nhân dân và cả đội ngũ quan chức địa phương lúc bấy giờ.
Các dân tộc đã liên tục tổ chức các phong trào đấu tranh mà nổi lên là các cuộc nổi dậy của đồng bào người Dao năm 1901 ở Bắc Quang và cuộc nổi dậy của đồng bào người Mông ở Đồng Văn năm 1900.
Và cho tới khi có sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản, nhân dân các dân tộc ở Hà Giang đều hồ hởi tham gia với mong muốn được tự do sống trên mảnh đất của mình.
Chính vì thế, khi đội tuyên truyền giải phóng quân về tới Bằng Hành, khí thế cách mạng được lan tỏa mạnh mẽ khắp vùng.
Ông xã trưởng là đi đóng.
Vận động dân là mỗi người nhà một cân gạo, một con gà về cho các vị đã ăn.
Sáng hôm sau là tiếp tục hành quân ra đến Kim Ngọc. Ra Kim Ngọc và gặp ông Chánh Tổng ở Kim Ngọc.
Bàn với ông Chánh Tổng là dân cũng ủng hộ, đến đâu là cứ vận động người dân đi theo thôi mà. Bây giờ là.
Dân ở cái khu Trọng Co này rất là thiết tha đi theo cách mạng để đánh đổ với bọn đế quốc, khét với bọn đế quốc lắm.
Khu di tích ngày nay vẫn nằm cạnh khuôn viên của gia đình cụ Nguyễn Thị Xu, người đã có công nuôi dưỡng, giúp đỡ các chiến sĩ tuyên truyền giải phóng quân trong suốt khoảng thời gian hoạt động ở tiểu khu Trọng Con.
Thì các cụ qua đây là hoạt động thì đến đây thì coi như cụ cũng bảo là thôi cũng tham gia theo.
Thì là biết là coi như làm cái gì cũng làm.
Thì con cháu coi như lúc ấy là cũng đi theo, thì coi như là bố mẹ đi theo.
Thì biết là coi như hoạt động cái gì, nó cái gì làm cái gì thì.
Các cụ cứ bảo là thôi mày cứ làm cái này để bắt lợn về mổ ăn thì coi cho coi như gia đình là coi như cho người tham gia cách mạng để coi như đi hoạt động chỗ này chỗ kia thì coi như cũng như thế.
Trong suốt quá trình tham gia giúp đỡ cách mạng, gia đình cụ Nguyễn Thị Xu đã trở thành điểm dừng chân của nhiều lượt chiến sĩ.
Và ngôi nhà của cụ cũng từng được đón một người chiến sĩ cộng sản đặc biệt.
Đội tuyên truyền thì coi như qua đây thì coi như có cụ Hồ qua đây thì mặc áo ủ, khăn quàng.
Coi như kẻ cà rô, đội nón coi như là rách, thì áo coi như là mặc coi như áo rách thôi, thì coi như ngủ vắt chân chữ ngũ một lúc khoảng độ vài ba phút ấy, cụ lại lên coi như cụ Hồ lên Hà Giang thế thôi.
Thế là bố mẹ nó có gì kể thế.
Có được sự hưởng ứng của nhân dân trong vùng, đội tuyên truyền giải phóng quân nhanh chóng mở các lớp đào tạo ngắn ngày để thành lập các đội du kích, tự vệ và các đoàn thể cứu quốc ở tiểu khu.
Từ đó hình thành được một căn cứ vững chắc để đánh Tây đuổi Nhật.
Rồi là dân là đi theo một số là cái loại lứa tuổi là trung niên là 20 đến 25 30 là đi luôn, đi theo rồi là bộ đội ấy. Nhưng bây giờ là bộ đội, lúc bây giờ là đi theo du kích.
Là xây dựng tất cả những các cái sau đã thành lập xong rồi là bắt đầu là xây dựng là thôn trưởng này, rồi thì là dân quân tự vệ này, là các ban bể ngành dưới đây.
Các trường học thường xuyên đến tham quan khu di tích cũng như là tìm hiểu về truyền thống khu di tích cách mạng Trọng Con, từ đó giáo dục cho thế hệ trẻ về cái truyền thống cách mạng của quê hương cũng như là của khu di tích Trọng Con.
Với sự chỉ đạo của chính quyền huyện Bắc Quang, giờ đây đã có nhiều lượt học sinh của các trường trên địa bàn đã được tham quan, học tập thực tế tại khu di tích.
Việc được tiếp cận một cách trực quan giúp cho các em hiểu rõ hơn về lịch.
Sử cách mạng của quê nhà.
Qua hàng tháng cũng như là hàng năm các em được sang tiếp cận cũng như là tham quan học tập thì các em có thể hiểu hơn và hiểu nhiều thêm về vấn đề là cái khu căn cứ của xã nhà và học tốt thêm môn lịch sử.
Đến với khu di tích Trọng Con, có thể thấy nỗ lực của đội ngũ những người làm công tác sưu tầm, bảo quản các kỷ vật lịch sử.
Phòng truyền thống trưng bày được rất nhiều các hiện vật từ những năm kháng chiến của địa phương.
Sự quan tâm của cấp ủy, chính quyền các cấp ở Hà Giang nói chung và Bắc Quang nói riêng đối với cái nôi của cách mạng tỉnh nhà.